Tại Nhà văn hóa Thanh niên Thành phố Hồ Chí Minh đã diễn ra chương trình Chuyến xe mùa xuân Tết Sum Vầy.
Tham dự có đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh và 2.500 sinh viên, công nhân lao động.
Trong tâm trạng vui mừng và náo nức khi được về quê đón Tết bên gia đình.
Lễ tiễn sinh viên công nhân khó khăn về quê đón Tết diễn ra trong 2 ngày, ngày 17 và ngày 20 tháng 1.
Năm 2017. Năm nay, chương trình đặc biệt quan tâm hỗ trợ đối với sinh viên, công nhân thuộc các tỉnh miền Trung.
chịu thiệt hại nặng nề sau những trận lũ vừa qua như tặng 5 vé xe cho sinh viên và người lao động.
Từ thành phố về các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên.
Bên cạnh đó, Trung tâm hỗ trợ học sinh sinh viên tặng 2.000 phần quà Tết.
Trị giá 500.000 đồng một phần quà cho các bạn sinh viên khó khăn không có điều kiện về quê đón Tết.
Trung tâm cũng sẽ tổ chức buổi họp mặt sinh viên, dự kiến tổ chức vào hồi 17 h ngày 19 tháng 1.
Với nhiều nội dung hoạt động như các trò chơi dân gian, giao lưu văn nghệ với các nghệ sĩ.
Cùng thường trực thành đoàn Hội sinh viên thành phố thăm và chúc Tết sinh viên.
đang ở tại các ký túc xá tại thành phố Hồ Chí Minh.